Tổng công ty Điện lực miền Trung tổ chức hội nghị trao đổi với đại diện các ngân hàng, tổ chức trung gian về công tác thu hộ tiền điện và thống nhất cơ chế triển khai thực hiện.
Thực hiện chủ trương của chính phủ về thanh toán không dùng tiền mặt, Tổng công ty Điện lực miền Trung đã nghiên cứu nhiều giải pháp để cung cấp thêm nhiều tiện ích, tiện lợi cho khách hàng khi nộp tiền điện, tăng năng suất lao động.
Tại hội nghị, các ý kiến đánh giá cao hiệu quả của công tác thu hộ tiền điện, đồng thời đề nghị Tổng công ty Điện lực miền Trung có giải pháp nâng cao chất lượng nguồn nhân lực và cơ sở hạ tầng công nghệ để kết nối ổn định, an toàn và liên tục.
Từ năm 2010, Tổng công ty Điện lực miền Trung hợp tác với Ngân hàng Việt Tiên Banh thu tiền điện, hiện nay đã ký hợp đồng thu hộ tiền điện với 22 đơn vị.
đến tháng bốn năm hai nghìn mười tám tỷ lệ thu qua ngân hàng tổ chức trung gian đạt hơn tám mươi doanh thu tiền điện
Tỷ lệ thu qua ngân hàng, tổ chức trung gian đạt hơn 80% doanh thu tiền điện.